Lo ngại tình trạng người dân từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đổ xô trở về Quảng Nam để phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản chỉ đạo về việc tiến tới tạm dừng vận tải hành khách bằng đường sắt từ Hà Nội, Hồ Chí Minh đến Quảng Nam.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đường sắt Việt Nam tiếp tục chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Các doanh nghiệp vận tải đường sắt thường xuyên cập nhật tình hình, phối hợp với địa phương nắm nhu cầu đi lại của hành khách để hạn chế.
Tiến tới dừng bán vé từ ga Hà Nội đến ga Tam Kỳ và từ ga Sài Gòn đến ga Tam Kỳ để giảm bớt số lượng hành khách từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi về Quảng Nam bằng phương tiện đường sắt.
Trong quá trình vận chuyển và tại các ga, đôn đốc chỉ đạo thực hiện nghiêm các quy định về kiểm soát dịch.